Ngày 30 tháng 10, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ đã tổ chức chương trình.
Ra mắt kênh YouTube Đất Tổ và trao giải cuộc thi hướng dẫn viên du lịch tại điểm tỉnh Phú Thọ.
Tính đến nay, kênh YouTube Đất Tổ đã sản xuất được 25 video, thu hút được trên 256.000 lượt xem.
Lượt đăng ký theo dõi kênh, được đông đảo người dân trong tỉnh cũng như cả nước biết đến.
Các video trên kênh đều được phụ đề tiếng Anh. Có thể nói đây là hình thức quảng bá du lịch độc đáo.
Lần đầu tiên được tỉnh Phú Thọ triển khai trên cả nước, mang lại hiệu quả cao trong công tác quảng bá du lịch.
Dịp này, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức cuộc thi hướng dẫn viên du lịch tại điểm Phú Thọ.
Năm 2019 đã thu hút được 54 thí sinh tham gia. Vòng thi sơ khảo đã chọn ra 15 thí sinh vào trung khảo.
Và đã tiếp tục lựa chọn được 11 thí sinh đạt giải, gồm 1 giải nhất, 2 giải nhì, 3 giải ba và.